La La Land đã kể cho khán giả nghe câu chuyện tình yêu đôi lứa ngọt ngào, lãng mạn đi liền với khát vọng thành công trên con đường nghệ thuật của Mia do nữ diễn viên Emma Stone thủ vai và Sebastian do nam tài tử Ryan Gosling thủ vai.
Tác phẩm này đã tái lập kỷ lục nhận 14 đề cử năm nay và là bộ phim giành nhiều tượng vàng nhất khi nhận được 6 giải thưởng.
Bộ phim cũng đưa ông Damien Chazelle trở thành đạo diễn trẻ tuổi nhất từng đoạt giải Oscar khi mới bước sang tuổi 32.
Giải thưởng quan trọng nhất của mùa giải Oscar năm 2017, phim xuất sắc nhất, thuộc về bộ phim Moonlight của đạo diễn Barry Jenkins.
Bộ phim là tác phẩm điện ảnh mang đậm màu sắc chân thật về cuộc đời của một người đàn ông đồng tính da màu sinh sống ở Miami.
Bộ phim khắc họa cuộc đấu tranh của nhân vật với ma túy, những vất vả trong cuộc sống và vật lộn với giới tính của mình.
Đánh bật đối thủ La La Land, giây phút chiến thắng của Moonlight cũng đánh dấu một khoảnh khắc hy hữu của lễ trao giải Oscar năm nay.
Khi người công bố giải thưởng đã xướng nhầm tên La La Land.
Đó là lý do tại sao tôi phải dừng lại một lúc trước khi đọc tên để nhìn về phía Faye Dunaway và khán giả.
Tôi không có ý định đùa giỡn gì cả.
Đây là sự cố đáng tiếc. Tôi thấy cả hai bộ phim đều xứng đáng cho giải thưởng quan trọng này.
Tôi thực sự bối rối và sốc. Chúc mừng Moonlight đã giành chiến thắng.
tôi vẫn đang thay đổi từ đó tôi vẫn đang thay đổi
Ngay sau đó, ban tổ chức đã lên tiếng về sự cố này.
Người dẫn chương trình đã lấy nhầm bản sao phong bì của một giải thưởng đã được đọc tên trước đó.
Đây là sự thật. Tôi đã lặng đi và có chút thất vọng.
Tôi muốn cảm ơn tất cả vì các bạn đã lựa chọn phim của tôi.
Trong khi đó, bộ phim Manchester by the Sea của đạo diễn Ken Lonergan đã đưa nam tài tử Casey Affleck.
Chạm tới tượng vàng nam diễn viên chính xuất sắc nhất.
Bộ phim tài liệu O.J. Made in America về vụ án thế kỷ xét xử cựu ngôi sao bóng bầu dục của Mỹ O.J. Simpson.
Với cáo buộc giết vợ cũ và người tình đã đoạt giải phim tài liệu xuất sắc nhất.
Bộ phim khắc họa rõ nét và trần trụi sự chia rẽ sắc tộc trong lòng nước Mỹ.
Trước một vụ án về một người da đen sát hại một người phụ nữ da trắng.
Với thời lượng 7 tiếng 47 phút, đây là một bộ phim đoạt giải Oscar dài nhất trong lịch sử.
Đã có thời, nếu bạn cầm bình sơn màu xịt lên một bức tường, bạn có khả năng sẽ bị cảnh sát thổi còi và phạt nặng.
Nhưng giờ đây các bức tranh trên các mảng tường quanh thành phố đã thành tài sản tinh thần được bảo vệ và tôn vinh.
Tại thủ đô Baghdad của Iraq, nơi đang bị chiến tranh tàn phá, nghệ thuật đường phố đã biến những bức tường đơn điệu.
Nham nhở dấu vết bom đạn chiến tranh thành những thông điệp mang về tình yêu, thiên nhiên và đất nước.
Là sinh viên năm cuối và sắp tốt nghiệp đại học, Ali Abdulrahman muốn làm một điều gì đó để thay đổi không khí trong khuôn viên trường học.
Ali cùng với hơn 100 sinh viên khác dùng nghệ thuật vẽ graffiti để biến những bức tường đơn điệu thành những bức tranh sống động.
Nhận thấy kết quả mà những bức tranh tường mang lại, nhóm sinh viên quyết định tiếp tục mở rộng nghệ thuật này trên những trục đường chính của thủ đô Baghdad, Iraq.
Hình ảnh trẻ con nô đùa trên đường phố và những thông điệp về sự chung sống hòa bình, phản đối bạo lực.
Tuyên truyền cảnh báo về một số vấn đề thiết thực như tiêu thụ nước, sử dụng điện và tầm quan trọng của hoạt động cộng đồng cũng xuất hiện trong khắp thủ đô của Iraq.
Chúng tôi muốn thể hiện nhiều ý tưởng của mình hơn. Thủ đô Baghdad đã khác trước rất nhiều.
Những bức tượng đa dạng sắc màu như thế này trở thành một phần không thể thiếu của người dân.
Đó là lý do tại sao chúng tôi muốn tạo ra diện mạo mới mẻ hơn cho thành phố.
Với ý nghĩa lớn lao đó, Ali đã thành lập ra nhóm có tên là Imprint of Hope.
Gồm 100 người, hầu hết là sinh viên và hơn 370 tình nguyện viên có kinh nghiệm trong các lĩnh vực như thợ mộc, thợ sắt, nghệ sĩ và bác sĩ.
Không chỉ sơn tường, nhóm này còn tham gia trang trí trại trẻ mồ côi, nhà dưỡng lão, các trung tâm cộng đồng.
Mọi trẻ em ở Iraq đang hy vọng một ngày có thể chơi đùa ở ngoài trời thoải mái và không sợ bom đạn.
Ngoài việc thổi làn gió mới cho thủ đô Baghdad, nhóm này còn muốn thay đổi nhận thức của thế giới về nơi này.
Ban đầu, họ không nhận được sự hỗ trợ nào từ bên ngoài mà phải tự góp tiền để mua sơn và cọ vẽ.
Thậm chí họ còn phải đối mặt với sức ép tẩy chay khi cho rằng những bức vẽ ẩn chứa ý đồ chính trị.
Không ai muốn tài trợ cho chúng tôi cả. Họ không hiểu mục đích của chúng tôi.
Nhưng do phản hồi tích cực từ người dân thủ đô nên giờ mọi người đều ủng hộ chúng tôi.
Ali hy vọng người dân ở các quốc gia khác tại Trung Đông hay châu Âu sẽ đánh giá cao nỗ lực của nhóm.
Và hiểu được sự tàn bạo của chiến tranh.
Anh và các đồng sự hy vọng rằng dự án không chỉ tạo bộ mặt mới cho thủ đô Baghdad.
Mà còn mang lại niềm hy vọng về tương lai cho con người.
Thưa quý vị và các bạn, Nhật Bản sở hữu nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Thế nhưng cái giá để đổi lấy tăng trưởng kinh tế là tình trạng chết vì làm việc quá sức.
Hay còn gọi là karoshi trong tiếng Nhật.
Karoshi là từ để chỉ cho những cái.
Chết do đau tim, đột quỵ hay tự tử mà nguyên nhân là do làm việc quá sức.
Đây là một hiện tượng phổ biến và nghiêm trọng tại quốc gia châu Á này.
Áp lực công việc nặng nề là nguyên nhân chính khiến nhiều người dân Nhật Bản làm việc quá sức và tìm đến cái chết.
Bà Emiko Teranishi từng rất đau khổ khi 13 năm trước.
Người chồng của mình đã phải tìm đến cái chết vì áp lực công việc.
Bà kể rằng trước khi tự tử, chồng bà đã bị kiệt sức và căng thẳng tột độ khi phải làm việc đến 14.
Tiếng một ngày trong suốt 10 năm. Vượt lên nỗi đau mất chồng.
Giờ đây, bà Teranishi đã thành lập một tổ chức hỗ trợ các gia đình có người thân là nạn nhân của hiện tượng chết vì làm việc quá sức.
Người Nhật thường có thói quen làm việc rất nhiều và ngủ rất ít.
Thậm chí thời gian làm việc chiếm hết thời gian ăn uống, nghỉ ngơi, giải trí của họ.
Họ cho rằng nếu không làm việc cật lực thì cuộc sống của họ sẽ không phát triển được.
Bà Emiko Teranishi chỉ là một trong số rất nhiều người phải.
Chịu nỗi đau mất người thân vì hiện tượng karoshi.
Tôi đã mất đứa con trai duy nhất chỉ vì công việc.
Đó là vào năm hai nghìn.
Con trai tôi đã bị căng thẳng và kiệt sức, khiến nó phải tìm đến cái chết.
Nó viết trong nhật ký rằng.
Tại sao người Nhật lại làm việc quá nhiều đến thế?
Tôi không thể làm bất cứ việc gì.
Tôi cũng không còn hứng thú với việc gì nữa.
Tôi cảm thấy mệt mỏi, kiệt quệ và chán nản.
Bắt đầu dùng thuốc an thần.
Nhưng dần dần chúng cũng không còn tác dụng nữa.
Cho dù tôi có cố gắng thế nào, tôi cũng không thể hoàn thành được công việc của mình.
Tôi cảm thấy thật vô nghĩa.
Tôi không tìm thấy động lực để sống tiếp.
Tôi nghĩ tôi sẽ chọn cái chết.
Shiotana Nakahara, 32 tuổi, là một kỹ sư.
Anh cũng mắc chứng trầm cảm vì làm việc quá sức trong suốt 8 năm qua.
Anh đã phải xin nghỉ làm một thời gian.
Và đến tận bây giờ anh vẫn chưa thể quay trở lại với công việc được.
Tôi thường bắt đầu công việc từ 8 giờ 40 phút và kết thúc vào lúc 3 giờ sáng hôm sau.
Tôi ăn uống rất đơn giản.
Bữa ăn thường chỉ kéo dài khoảng 5 phút, sau đó giặt giũ, dọn dẹp và đi ngủ khoảng vài tiếng đồng hồ, sau đó lại tỉnh dậy vào 7 giờ sáng hôm sau.
Đó là cuộc sống của tôi.
Tôi cứ làm việc như thế trong vòng 2 năm, đến nỗi kiệt sức, không thể thức dậy vào buổi sáng.
Ở cơ quan, tôi chỉ làm bạn với chiếc máy tính.
Tôi không có một thú vui hay giải trí nào khác.
thậm chí tôi còn không nghe thấy tiếng nói của anh
Tôi còn không nghe thấy tiếng nói của sếp tôi ngay bên cạnh cho đến khi ông ấy đá chân vào chiếc ghế tôi đang ngồi.
Tôi rất sợ mất việc.
Nếu như vậy, cuộc đời tôi sẽ chấm hết.
Hiện tượng Karoshi được ghi nhận lần đầu tiên vào năm 1987 khi Bộ Y tế Nhật Bản xác nhận nhiều ca tử vong đột ngột của giám đốc các công ty.
Thời gian đầu, chính phủ Nhật chỉ ghi nhận vài trường hợp chết vì làm việc quá sức mỗi năm.
Tuy nhiên, theo Bộ Lao động Nhật Bản, năm 2015, con số này tăng lên mức kỷ lục.

Dù vậy, đây có thể chỉ là bề nổi bởi theo Hội đồng Bảo vệ nạn nhân Karoshi quốc gia, con số thực tế là 10.000 người, bằng số người thiệt mạng mỗi năm vì tai nạn giao thông tại Nhật Bản.
Sau thất bại trong Thế chiến thứ hai, người Nhật Bản có số giờ làm việc lâu nhất trên thế giới. Họ là những người làm việc cần mẫn với yêu cầu cao nhất.

Thời kỳ hậu chiến tranh tại Nhật Bản, người lao động làm việc không chỉ vì.
Vấn đề tài chính mà còn lấy công việc làm niềm vui.
Tuy nhiên, khoảng thời gian này kéo dài không bao lâu bởi vào giữa những năm 1980, kinh tế Nhật Bản biến động khi giá cổ phiếu và bất động sản tăng cao và kéo dài.
Kết quả là sự bứt phá trong tăng trưởng kinh tế, hay còn được gọi là nền kinh tế bong bóng, đã đẩy những người làm công ăn lương phải làm việc cật lực, đạt tới mức giới hạn.
Ở đỉnh cao của nền kinh tế bong bóng, gần 7 triệu người, tức khoảng 5% dân số Nhật Bản khi đó, quay cuồng với 60 giờ làm việc mỗi tuần.
Hiện tượng karoshi từ đó trở thành vấn đề được dư luận đặc biệt quan tâm và Bộ Lao động Nhật Bản bắt đầu phát hành các số liệu thống kê.
Theo đó, danh sách Karoshi gồm những nạn nhân làm việc quá 100 giờ một tháng trước khi chết hoặc quá 80 giờ một tháng trong 2 tháng liên tiếp.
Khi kinh tế bong bóng sụp đổ vào đầu những năm 1990, văn hóa làm việc quá sức càng lên ngôi.
Trong những năm tiếp theo được gọi là thập kỷ mất mát, số lượng người thuộc nhóm Karoshi cao bằng số lượng người chết vì dịch bệnh.
Trong một môi trường làm việc như ở Nhật Bản, làm thêm giờ luôn luôn là phần tất yếu của lịch làm việc.
Không ai ép buộc họ, nhưng người lao động cảm thấy như thể đó là bắt buộc.
Làm việc chăm chỉ, cống hiến hết mình cho các ông chủ.
Đó được xem như là một chuẩn mực của người lao động Nhật.
Mặc dù tuần làm việc cơ bản là 40 giờ, nhiều người lao động luôn cố tỏ ra vui vẻ với việc làm thêm giờ vì sợ bị đánh giá về tinh thần, thái độ làm việc.
Việc thực thi luật lao động một cách lỏng lẻo, thiếu hiệu quả càng tạo điều kiện cho nhiều doanh nghiệp Nhật ép người lao động làm việc đến kiệt sức.
Dẫn tới những hậu quả đau lòng. Các nạn nhân thiệt mạng chủ yếu làm việc trong các ngành dịch vụ y tế, an sinh xã hội, vận tải và.

Đây cũng là những ngành thiếu hụt lao động trầm trọng ở Nhật Bản.
Nhiều công ty luôn có những chiêu trò lừa người lao động.
Các công ty này nói với nhân viên mới rằng lương của họ bao gồm 80 giờ làm thêm mỗi tháng và họ phải trả lại tiền nếu làm việc ít hơn số giờ đó.
Với các trường hợp này, nhiều người lao động phải chấp nhận mức thu nhập dưới cả mức lương tối thiểu.
Dân số Nhật trong độ tuổi lao động đã giảm mạnh kể từ giữa những năm 1990.
Lẽ ra với tình trạng đó, các công ty phải ưu ái người lao động.
Nhưng theo các chuyên gia, điều đó không diễn ra bởi các doanh nghiệp biết họ hoàn toàn có thể vi phạm luật lao động mà không bị trừng phạt.
Để đối phó nạn tự tử do làm việc quá sức và tình trạng chi tiêu trì trệ.
Một chiến dịch mang tên Ngày thứ Sáu nghỉ ngơi đã chính thức được phát động hôm 24 tháng 2 vừa qua.
Nhằm kêu gọi người lao động vào thứ sáu cuối cùng của tháng hãy kết thúc công việc sớm.
Và ra khỏi nơi làm việc trước 15 giờ.
Để đi du lịch hay mua sắm, tận hưởng cảm giác vui vẻ bên bạn bè và người thân.
Hôm 24 tháng 2 vừa rồi là ngày thứ sáu đầu tiên của chiến dịch mang tên Premium Friday, thứ sáu đặc biệt này.
Nhiều công ty, trong đó có các tên tuổi lớn như hãng sản xuất ô tô Nissan và Toyota.
Công ty nước giải khát Suntory, công ty chứng khoán Nomura đã hưởng ứng nỗ lực cân bằng giữa công việc và cuộc sống trên.
Đáng chú ý, nhà mạng SoftBank từ tháng 4 dự kiến.
Cho mỗi nhân viên 90 đô la Mỹ một tháng để khuyến khích họ tiêu xài khi rời văn phòng sớm trong ngày thứ sáu đặc biệt.
Hôm nay không giống như các thứ sáu hàng tuần của tôi.
Tôi được về sớm hơn, tôi sẽ đi đâu đó để giải trí và thư giãn.
Tôi nghĩ từ bây giờ, cách làm việc của tôi sẽ thay đổi.
Để làm gương, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe dành buổi chiều ngày 24 tháng 2.
Để thiền định tại một ngôi chùa ở thủ đô Tokyo, sau đó thưởng thức ca nhạc.
Tôi hy vọng các bạn hãy tham gia cùng tôi trong việc theo đuổi một cuộc cải cách.
Sẽ thực sự làm thay đổi cách làm việc của người Nhật Bản.
Tình trạng làm việc nhiều giờ ở Nhật Bản bị quy trách nhiệm cho hàng trăm trường hợp tử vong mỗi năm.
Chủ yếu do đột quỵ, đau tim và tự sát.
Vì thế, việc tăng cường nghỉ ngơi được kỳ vọng sẽ giúp giảm bớt những vụ việc đau lòng.
Đồng thời cải thiện hiệu quả làm việc và thúc đẩy chi tiêu.
Đến đây chương trình từ.
Đông sang Tây của chúng tôi cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
Thân ái chào tạm biệt.